Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục Tạp chí Đối ngoại được phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV.
Thưa quý vị khán giả, Cộng hòa Liên bang Đức là một trong những thành viên sáng lập của Liên minh châu Âu và là một trong những quốc gia đông dân nhất trong khối này.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi kính mời quý vị đến với những chia sẻ của Đại sứ Đoàn Xuân Hưng, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Cộng hòa Liên bang Đức về mối quan hệ ngoại giao giữa Đức và Việt Nam trong hiện tại và những triển vọng trong tương lai.
Of Germany is one of the founding members of the European Union and one of the most populated countries in the bloc. Vietnam Stories on today's show will feature an interesting talk with Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Socialist Republic of Vietnam to Germany, Doan Duong Hung, to listen to his views on the diplomatic relations between the two countries at present, as well as the future prospects. Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam, tiểu mục Chuyện xa xứ với câu chuyện của một người Việt Nam xa xứ đang sống và làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức sẽ đến với quý vị khán giả. Following the Vietnam Stories section, Far From Home will share the story of a Vietnamese person living and working in Germany.
Và như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. As usual, postcards and mail featuring messages sent between overseas Vietnamese and their families at home will wrap up our show today. Trước tiên xin mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all, here are some of the important events that made the headlines over the past week. Ngày 31 tháng 7,
trước tiên xin mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua
Nam là cửa ngõ sang các nước ASEAN. Ngày 31 tháng 7, tại Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Tôn giáo Cộng hòa Argentina, ông Jorge Faurie.
Thủ tướng đánh giá cao kết quả hội đàm giữa lãnh đạo Bộ Ngoại giao hai nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi Argentina là đối tác quan trọng ở Mỹ Latin và thời gian qua quan hệ hợp tác hai bên phát triển rất tốt đẹp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hai bên cần chú trọng đẩy mạnh trao đổi thương mại, đầu tư vì lĩnh vực này còn nhiều tiềm năng.
Mức kim ngạch thương mại song phương 3 tỷ đô la Mỹ hiện nay là cố gắng lớn nhưng còn khiêm tốn, có thể gia tăng hơn nữa.
Chuyển lời thăm hỏi của Tổng thống Argentina Mauricio Macri tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Bộ trưởng George Fauria cho biết.
Ông Mauricio Macri mong chờ được đón Thủ tướng sang thăm Argentina và bản thân ông mong muốn sang thăm Việt Nam.
Nhất trí với ý kiến của Thủ tướng, Bộ trưởng George Forier nhìn nhận mối quan hệ hợp tác Việt Nam Argentina 45 năm qua.
Phát triển rất tích cực trên tất cả các lĩnh vực, nhất là về chính trị, kinh tế. Hai nước thường xuyên duy trì trao đổi đoàn cấp cao.
Ông cho rằng hai bên có thể phát triển hơn nữa hợp tác kinh tế, tăng cường trao đổi thương mại, mở rộng hơn nữa các lĩnh vực có thể hợp tác.
Bộ trưởng George Faurie cho biết, trong cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Hai bên tìm ra một số lĩnh vực hợp tác mới, trong đó lĩnh vực quốc phòng hứa hẹn nhiều tiềm năng hợp tác.
Bộ trưởng bày tỏ Argentina luôn sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam về đào tạo, phát triển bóng đá.
Sáng ngày 31 tháng 7 tại Hà Nội, Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam phối hợp với Phòng Thương mại Đại sứ quán Israel tại Việt Nam.
Đã tổ chức buổi hội thảo Israel từ quốc gia khởi nghiệp trở thành quốc gia hàng đầu về an toàn an ninh mạng.
Nhằm giúp các doanh nghiệp Việt Nam tìm hiểu về công nghệ.
Chia sẻ kinh nghiệm về an toàn thông tin trên đất nước Israel.
Trong những năm qua, mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Israel nói chung.
Các tổ chức và doanh nghiệp hai nước nói riêng đã thu được những thành quả ấn tượng.
Trong đó có lĩnh vực an toàn mạng và an ninh quốc phòng.
Ở tầm quốc gia, lãnh đạo chính phủ Việt Nam và chính phủ Israel cũng có những quan điểm thống nhất.
Trong việc cùng hợp tác phát triển trong lĩnh vực khoa học, công nghệ và phòng chống các nguy cơ trên không gian mạng.
Trong thực tế, nhiều sản phẩm, giải pháp về.
An toàn thông tin mạng của các công ty hàng đầu của Israel đã được sử dụng trên thị trường Việt Nam.
Bên cạnh đó, nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp Việt Nam đã có dịp tìm hiểu về công nghệ.
Chia sẻ kinh nghiệm về an toàn thông tin trên đất nước Israel.
Nhân kỷ niệm 197 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa Peru và kỷ niệm 24 năm hai nước thiết lập quan hệ hợp tác song phương.
Ngày 30 tháng 7 năm 2000.
Đại sứ quán Peru kết hợp với Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức chương trình Đêm nhạc Peru tại Nhà hát Tuổi trẻ Hà Nội.
Peru đã thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam vào tháng 11 năm 1994.
Kể từ đó, hai nước đã và đang hỗ trợ lẫn nhau, đồng thời trở thành đối tác tốt trong các diễn đàn quốc tế như Liên Hợp Quốc, APEC và Focolae.
Trong tương lai, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP với những tiêu chuẩn cao sẽ mở ra.
Những cơ hội mới trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Quan hệ giữa Peru và Việt Nam được xây dựng dựa trên nhiều lĩnh vực, từ thương mại, đầu tư đến văn hóa và du lịch.
Sự kiện âm nhạc Peru cũng là dịp thông qua ban nhạc dân gian nổi tiếng Apu Inca đến từ Peru để giới thiệu tới người dân Việt Nam nền âm nhạc truyền thống của Peru.
chân thành cảm ơn đại sứ đã dành thời gian cho truyền bình nhân dân ngày hôm nay

Từ năm 2011 đến 2015. Ông được bổ nhiệm là Thứ trưởng Bộ Ngoại giao tháng 7 năm 2008. Lời đầu tiên, xin được chân thành cảm ơn đại sứ đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ngày hôm nay. Thưa đại sứ, xin đại sứ chia sẻ một chút về quãng thời gian công tác trong ngành ngoại giao của mình đối với khán giả của truyền hình nhân dân. Tôi vào ngành ngoại giao phải nói là rất là ngẫu nhiên, có thể nói như thế.
Vì khi đi học thì cũng không nghĩ đến cái chuyện là mình vào ngành ngoại giao đâu.
nhưng mà rất là ngẫu nhiên năm một nghìn chín trăm tám mươi
1980 thì tôi được.
Nguyên Phó Thủ tướng Vũ Khoan, lúc bấy giờ đang là một cán bộ chủ chốt.
Một lãnh đạo của Đại sứ quán Việt Nam tại Liên Xô.
Mời đến gặp phòng làm việc của ông ở bên Moscow.
Và sau khi trao đổi một thời thì ông có ngỏ ý là.
Cậu có về làm việc với bọn mình ở ngành ngoại giao hay không?
Tôi cũng không dám nhận lời đâu.
Sau đó thì được.
Rất nhiều các anh các chị dưới trên, bạn bè khuyên nhủ thì tôi cũng đã về công tác ngành ngoại giao.
Đấy là cái bất ngờ, có lẽ là cái đã làm thay đổi cái toàn bộ cuộc đời tôi, cũng thể nói là một số phận.
Sau này trở thành một nhà ngoại giao chuyên nghiệp, gần 40 năm công tác trong ngành ngoại giao.
Trong thời gian ở ngành ngoại giao thì tôi đã đi công tác cũng rất nhiều nơi rồi.
Đặt chân đến rất nhiều nước rồi, từ siêu cường này sang siêu cường khác.
Rồi sau này khi đã trở thành Thứ trưởng Ngoại giao thì tôi được cử đi làm đại sứ Việt Nam ở Nhật Bản.
Rồi hiện nay ở Đức, ngoài nước thì là bốn nước như vậy.
Còn trong nước thì công tác ở rất nhiều đơn vị khác nhau của Bộ Ngoại giao.
Cái quá trình công tác gần 40 năm.
Tuy không lựa chọn, có thể là cái nghề nó chọn mình.
Là mình có cái may mắn phục vụ trong cái lĩnh vực.
Tôi nghĩ là rất là.
Có ý nghĩa cho sự phát triển của đất nước. Và đối với cá nhân cũng là một cái điều may mắn mình được đi đây đi đó.
Đặc biệt là những cái sức khỏe.
Về trí thức của mình, tâm huyết của mình để phục vụ cho cái ngành đối ngoại của đất nước. Vâng, như đại sứ vừa chia sẻ, đại sứ có quãng thời gian gần 40 năm công tác trong ngành ngoại giao. Vậy thì ắt hẳn đại sứ sẽ có rất nhiều các câu chuyện thú vị. Xin đại sứ chia sẻ cùng khán giả của truyền hình nhân dân. Thực ra.

Cái kỷ niệm rất nhiều, rất vui cũng có, chuyện.

khi còn trẻ ấy
Có thời gian tháp tùng các vị lãnh đạo Bộ Ngoại giao, kể cả Bộ trưởng Ngoại giao công tác.
Thì có những cái mà tôi nghĩ nó sẽ để đời trong cái cuộc đời của mình.
Có lần tôi đi công tác với.
Nguyên Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Nguyễn Mạnh Cường.
Cái chuyến công tác rồi.
Thì thấy đồng chí Nguyễn Mạnh Cầm nói với anh em chúng tôi là.
Trước khi ra xe, các cậu bố trí để xuống gặp với những.
Anh chị em cán bộ người địa phương.
Họ đã phục vụ giúp đỡ chúng ta mấy ngày vừa.
Cái điều đó làm tôi cũng rất là ngạc nhiên nhưng mà đầy thú vị.
Và ông xuống, ông bắt tay, ông cảm ơn những người đã nấu nướng ăn cho mình trong mấy ngày đó.
Và ông đề nghị là chụp ảnh với họ.
Và còn dặn chúng tôi là sau này khi về những tấm ảnh đó gửi cho người ta.
Cái điều đấy làm tôi rất là xúc động.
Và chính là Nguyễn Mạnh Cầm cũng nói với tôi là.
Tôi biết luôn.
Điều này là cũng học từ Chủ tịch Hồ Chí Minh đó.
Trước đây đã có nhiều lúc mình đi dịch cho bác.
Cử chỉ của bác rất là gần gũi, rất là ân cần.
Và cảm hóa bạn bè quốc tế.
Những người họ đã phục vụ mình, có khi chỉ là một ánh mắt, một cái bắt tay, một lời cảm ơn, một tấm ảnh với họ.
Họ sẽ ghi mãi và họ sẽ dành tình cảm cho đất nước chúng ta.
Sau này trong quá trình công tác của tôi cũng học những điều đó.
Và cũng vận dụng những cách như thế để có rất nhiều những bạn bè đến nước mình. Như đại sứ vừa chia sẻ, đại sứ đã công tác rất là lâu trong ngành ngoại giao, kinh qua rất là nhiều vị trí. Vậy thì đại sứ thường gặp những cái khó khăn hay những thuận lợi như thế nào trong công tác của mình, thưa đại sứ?

Trung vào. Thế và trong.
Quá trình mình thực hiện.
Nhiệm vụ đó thì mình có được cái thuận lợi gì, có khó khăn gì và mình hóa giải những khó khăn như thế nào.
mỗi một cái địa bàn công tác mình đến nó có một thuận lợi khó khăn khác nhau
Nghĩ là nó phụ thuộc rất là nhiều.

nó đang ở mức ưu tiên này

thế và trong quá trình mình thực hiện những nhiệm vụ đó thì mình có được cái thuận lợi gì
Đó nó cũng phụ thuộc rất nhiều sự chuẩn bị của chúng ta.

Chiến của chúng ta trước đây và làm cho dân tộc chúng ta được cả thế giới tôn vinh, người ta đánh giá rất là cao người Việt Nam, dân tộc Việt Nam. Và đi đến đâu khi mà công tác.
Địa bàn nào mà chúng ta thấy rất nhiều những người bạn họ nhắc đến Việt Nam với một sự ngưỡng mộ, và chúng ta biết rằng là họ sẽ là những đồng.

Khác biệt thì nhiều lắm. Tôi nói là tôi đã công tác ở bốn nước khác nhau. Thì từ một Liên Xô.

và mình có thể xây dựng những kỹ thuật trở lại
Tàn phá nặng nề sau chiến tranh.
ví dụ có khó khăn là khi chúng ta đi ra thư thảo trong đoàn khoản quốc tế thì cái đó cũng phụ thuộc rất nhiều sự chuẩn bị của chúng ta
Phải hiểu lịch sử người ta và phải học được những cái điều kiện đó để vận dụng trong công tác của mình. Và đặc biệt là tôi cũng cố gắng suy.
Nghĩ để mỗi nơi chúng ta làm sao để tranh thủ được.
Nhiều đối tác họ quan tâm đến Việt Nam, họ làm ăn với chúng ta, họ càng hiểu chúng ta hơn, họ yêu quý.
đúng là như vậy đấy

Đã hơn 40 năm mà cái quan hệ giữa hai nước phát.

ngay từ khi chúng ta

Trị ngoại giao phát triển rất là tốt, có sự.
người việt nam dân tộc việt nam
và đi đến đâu khi mà

Đây cũng là lần đầu tiên trong 40 năm.
Có chuyến thăm cấp nhà nước của nguyên thủ quốc gia Việt Nam đến đây. Năm 2017 thì đồng chí Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.

Cũng là lần đầu tiên một nước đương kim chủ tịch của cái tổ.
Chức Hợp tác Kinh tế APEC của châu Á.

để những người chưa hiểu chúng ta hiểu chúng ta hơn

Các cái mảng khác thì cũng đang.

Tiến hành đàm phán và tách cái hiệp định đó ra làm hai phần, một phần về vấn đề thương mại, phần về.

Ủng hộ mạnh của phía Đức đối với việc cần thiết để ký kết cũng như là phê chuẩn.
Hiệp định này. Và tôi tin rằng nước Đức cũng sẽ ủng hộ chúng ta trong những cái thương thảo chính thức.
Trong khuôn khổ Liên minh châu Âu để mà tiến.
Tới ký kết cũng như là đưa cái hiệp định này có hiệu lực. Trước đây chúng tôi cũng như phối hợp với nhà đã làm.
Việc nhiều với đối tác Đức và các đối.
Ở Liên minh châu Âu.
Để tới đây chúng tôi cũng sẽ tiếp tục để trao đổi với các bộ.
Ngành có liên quan, ngoại giao, kinh tế, chính phủ Đức để có cái sự ủng hộ và sớm.

Và kể cả đầu tư và hoạt động kinh tế giữa Liên minh châu Âu và Việt.
bốn nơi có những cái thất lợi
Con số đó có thể đến trên.
Bà con chúng ta ở Đức phải nói là có cuộc sống tương đối.
Thuận lợi so với nhiều.
Nơi khác mà tôi.

Con chúng ta trong.
Cộng đồng người Việt ở nước Đức là có.
Sống khá là ổn thỏa và chính phủ Đức.
Các cái cộng đồng dân cư Đức.
Đánh giá rất là cao cái cộng đồng người Việt chúng ta.
đức đứng đầu trong liên minh châu âu
Thi cái nhiệm vụ của mình, nhưng đồng thời là phải nói.
Chúng ta luôn coi cái cộng đồng người Việt.
Nam ở nước ngoài, là một bộ phận máu.
Thịt của dân tộc Việt.
Là những người đồng bào chúng ta, những người máu mủ với.
Chúng ta có trách.
Quan tâm đến đời sống của bà con cộng đồng. Có lẽ là trong hơn 2 năm công tác.
Tại Đức. Thì tôi vẫn thường nói với anh chị em là cái thời.
Đổi với bà con người Việt chúng ta.

Trong ngành ngoại giao. Mà có lẽ.

Và nhiều hoạt động như vậy ở đây.
Nhưng cái điều tôi thường.
để vận dụng những công tác của người ta
Hãy mong cho họ có cái cuộc sống an lành.
Hội nhập tốt.
Nhất và xã hội nước Đức. Đóng.
Góp vào sự phát triển đất nước.
Đóng góp vào việc xây dựng.
Hạnh phúc và cuộc.
Sống của gia đình của từng người Việt ở đây. Điều đó.
Là quan trọng nhất. Và tôi tin rằng là khi bà con chúng ta.
Đã làm những điều như vậy, nước Đức họ cũng sẽ.

Coi nước Đức như một cái quê hương của mình.
Cuộc sống hạnh phúc thì tôi tin.
Chắc là bà con sẽ có những đóng.